Thực hiện kế hoạch tiếp công dân của lãnh đạo Bộ Công an vào sáng nay tại Hà Nội, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã chủ trì buổi tiếp công dân định kỳ tháng 8 năm 2023.
Tại buổi tiếp, các công dân có khiếu nại tố cáo đã tóm tắt nội dung vụ việc và cung cấp tài liệu chứng cứ có liên quan để chứng minh.
Trên cơ sở lắng nghe, tiếp thu những phản ánh liên quan đến khiếu nại tố cáo của công dân.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã trả lời những vấn đề liên quan đến trách nhiệm của Bộ Công an, đồng thời chia sẻ với những khó khăn mà người dân đang gặp phải.
Đối với những nội dung khiếu nại tố cáo thuộc thẩm quyền, trách nhiệm giải quyết của công an các đơn vị địa phương.
Lãnh đạo Bộ Công an giao thanh tra Bộ tiếp nhận đơn và có văn bản yêu cầu thủ trưởng công an cấp có thẩm quyền xem xét giải quyết theo quy định của pháp luật.
Đối với nội dung khiếu nại tố cáo không thuộc trách nhiệm giải quyết của Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng đã hướng dẫn công dân gửi đơn đến cơ quan có thẩm quyền xem xét giải quyết.
Tại buổi tiếp, các cá nhân có đơn thư khiếu nại tố cáo cũng đã cảm ơn sự lắng nghe, hướng dẫn và có ý kiến chỉ đạo xử lý kịp thời của lãnh đạo Bộ Công an và các đơn vị chức năng trong tiếp nhận giải quyết các ý kiến của công dân.

Trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc giai đoạn 2020-2023, Trung tướng Lê Quốc Hùng ghi nhận và đánh giá cao thành phố Hà Nội khi tổ chức Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc năm 2023 với 3 điểm cấp thành phố, 4 điểm cấp sở ban ngành và 58 điểm cấp quận, huyện, thị xã, qua đó đã tạo sức lan tỏa và nâng các phong trào cách mạng của nhân dân thủ đô.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh, Công an thành phố Hà Nội đã chủ động nghiên cứu, tham mưu bài bản khoa học cho Ban chỉ đạo thành phố ban hành các quy trình xây dựng mô hình phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, mô hình dân vận khéo, tổ chức ngày hội rộng khắp trên toàn thành phố.
Nhằm đẩy mạnh và phát huy hơn nữa hiệu quả trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc nói chung và tổ chức Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc hàng năm, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị Ban chỉ đạo xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc thành phố Hà Nội tập trung thực hiện nghiêm túc các văn bản chỉ đạo của Trung ương, Chính phủ về đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, làm tốt công tác vận động quần chúng tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc. Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu lực lượng công an cơ sở tổ chức xây dựng các mô hình theo hướng.
Tự quản, tự phòng, tự bảo vệ, tự hòa giải, phù hợp đặc điểm tính chất của từng địa bàn lĩnh vực, thường xuyên quan tâm lắng nghe, phối hợp giải quyết kịp thời những bức xúc trong nhân dân, trong vấn đề liên quan đến an ninh trật tự ngay từ cơ sở, không để nảy sinh phức tạp.
Công an tỉnh Hà Giang vừa tổ chức chương trình biểu dương công an xã phường thị trấn điển hình tiêu biểu chào mừng kỷ niệm 78 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Sau khi được phân công về cơ sở, lực lượng công an xã, phường, thị trấn luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm, tích cực tu dưỡng rèn luyện theo 6 điều Chủ tịch Hồ Chí Minh dạy công an nhân dân, luôn gần dân, tạo sự gắn bó máu thịt với nhân dân theo phương châm lúc dân cần, lúc dân khó có công an.
Tại hội nghị, Công an tỉnh Hà Giang đã tôn vinh 78 gương mặt đại diện cho các tập thể cá nhân, lực lượng công an xã, phường, thị trấn tiêu biểu, có những đóng góp quan trọng trong công tác bảo vệ an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch vững mạnh.
Trong dịp này, Thủ tướng Chính phủ đã tặng bằng khen cho hai cá nhân thuộc Công an tỉnh Hà Giang đã có thành tích trong chiến đấu và phục vụ chiến đấu, góp phần bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Bộ Công an tặng bằng khen cho một tập thể, ba cá nhân Công an tỉnh Hà Giang đã có nhiều thành tích xuất sắc trong công tác nghiệp vụ.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Giang tặng bằng khen cho 18 tập thể cá nhân đã có thành tích xuất sắc trong đấu tranh phòng chống tội phạm và bảo đảm an ninh trật tự.
Giám đốc công an tỉnh tặng nhiều giấy khen cho các đồng chí công an viên bán chuyên trách.
Sáng nay tại cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng và cảng hàng không quốc tế Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa.
Bộ Công an đã chính thức đưa vào vận hành hệ thống cổng kiểm soát xuất nhập cảnh tự động AutoGate.
Với 4 cổng autogate, trong đó hai cổng phục vụ cho khách xuất cảnh và hai cổng phục vụ cho khách nhập cảnh tại mỗi cảng hàng không.
Đã giúp cho hành khách thuận tiện hơn, rút ngắn thời gian trong quá trình làm thủ tục xuất nhập cảnh.
Ghi nhận trong sáng nay, những hành khách đầu tiên đã tiến hành làm thủ tục xuất nhập cảnh với cổng Autogate.
Quá trình làm thủ tục chỉ mất khoảng 30 giây đến 1 phút, nhanh hơn nhiều so với thực hiện.
Đăng ký thủ công như trước đây. Đối với công dân Việt Nam xuất cảnh phải đáp ứng một số điều kiện như sử dụng hộ chiếu ngoại giao hoặc công vụ.
Sử dụng hộ chiếu phổ thông và có thẻ ABTC.
Công dân Việt Nam là thành viên tổ bay sử dụng AutoGate để thực hiện nhiệm vụ tổ bay.
Hiện nay việc ứng dụng hệ thống cổng kiểm soát tự động xuất nhập cảnh không chỉ mang lại tiện ích cho hành khách.
Mà còn tăng cường công tác an ninh, chống giả mạo giấy tờ, góp phần nâng cao vị thế của Việt Nam.
Trong quá trình hội nhập ở lĩnh vực quản lý xuất nhập cảnh.
Trước đó, từ ngày 1 tháng 8, Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an cũng đã triển khai hệ thống.
Cổng kiểm soát tự động Autogate tại cửa khẩu đường hàng không Nội Bài và cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Từ ngày hôm nay 15 tháng 8, thông tư 24/2023 của Bộ Công an về quy trình cấp thu hồi giấy đăng ký.
Biển số phương tiện giao thông cơ giới đường bộ chính thức có hiệu lực.
Cơ quan đăng ký xe sẽ cấp và quản lý biển số xe ô tô.
Xe máy theo mã định danh của chủ xe, còn gọi là biển số định danh.
Tại một số cơ sở đăng ký xe trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Những ngày qua, việc sang tên đổi chủ cho phương tiện đã có số lượng rất đông.
Nhưng ngày hôm nay đã giảm đi đáng kể.
Việc cấp biển số xe theo mã định danh đối với phương tiện mới không có nhiều sự thay đổi so với trước đây.
Do là ngày đầu áp dụng quy trình mới trong việc cấp đổi biển số.
Nên nhiều người vẫn gặp một số vướng mắc.
Tuy nhiên, với sự hướng dẫn hỗ trợ tích cực từ phía lực lượng.
Cảnh sát giao thông, nhiều người dân đã có thể hoàn tất nhanh chóng việc cấp đổi biển số.
Và những tấm biển số gắn liền với mã định danh cá nhân đầu tiên đã được cấp ngay trong buổi sáng nay.
Theo quy định, đối với xe đã đăng ký biển số 5 số trước ngày 15 tháng 8 mà chưa làm thủ tục thu hồi.
Thì số biển số đó được xác định là biển số định danh của chủ xe.
Nếu chủ xe đã làm thủ tục nộp để thu hồi trước ngày 15 tháng 8.
Thì số biển số đó được chuyển vào kho biển số để cấp mới theo quy định.
Những xe đã đăng ký biển 3 hoặc 4 số thì tiếp tục được phép tham gia giao thông như bình thường.
Cũng trong sáng nay, lực lượng cảnh sát giao thông đã đồng loạt tuần tra kiểm soát, phát hiện xe kinh doanh vận tải vi phạm quy định.
Theo kế hoạch của Bộ Công an.
đợt cao điểm tổng kiểm soát kéo dài từ ngày mười năm tháng tám đến ngày mười năm tháng mười

Các đơn vị đồng loạt ra quân tuần tra kiểm soát xử lý các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Trong cao điểm lần này, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ phối hợp cùng với các đơn vị chức năng liên ngành.
Căn cứ theo điều kiện tình hình địa phương và thực hiện đồng bộ ở cả ba cấp công an.
Theo chức năng nhiệm vụ, tuyến, địa bàn được phân công phụ trách.
Qua đó tăng cường phối hợp với các lực lượng thuộc ngành giao thông vận tải.
Kết hợp áp dụng các biện pháp nghiệp vụ để xử lý vi phạm có trọng tâm trọng điểm.
Đồng thời, đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật về giao thông cho chủ phương tiện và lái xe.
Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay, Công an thành phố Hà Nội đã có thông tin chính thức liên quan tới vụ án giải cứu.
Thành công cháu bé 7 tuổi bị bắt cóc xảy ra vào tối ngày 14 tháng 8 trên địa bàn phường Việt Hưng.
Quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Tại hội nghị, Ban Giám đốc Công an thành phố Hà Nội đã trao bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an.
Tặng các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong chuyên án.
Theo Công an thành phố Hà Nội, vụ án xảy ra vào khoảng 19 h 40 phút tối ngày 14 tháng 8.
Thời điểm trên, công an thành phố tiếp nhận đơn trình báo của mẹ cháu bé ở khu đô thị Việt Hưng.
Phường Việt Hưng về nội dung chị nhận được cuộc điện thoại báo con trai đã bị bắt cóc.
Và yêu cầu gia đình nộp 15 tỷ đồng.
Để chuộc con. Các lực lượng từ Bộ Công an, từ Công an thành phố, rồi sự lãnh đạo chỉ đạo trực tiếp của lãnh đạo bộ để tiến hành phải vào cuộc ngay. Làm sao để sớm xác định được danh tính và truy bắt thật nhanh và bắt bằng được đối tượng gây án. Đây là vụ án khó, thời điểm diễn ra chập tối, đối tượng manh động, thủ.
để tiến hành vào cuộc này làm sao để sớm xác định được danh tính và khi bắt thật nhanh

Kêu gì thì đã chạy đi.

Trong quá trình di chuyển, đối tượng liên tục gọi điện cho gia đình cháu bé đòi 15 tỷ đồng tiền chuộc.
Đến khoảng 5 giờ sáng ngày 15 tháng 8, khi đối tượng đưa cháu bé đến đường gom.
Khu công nghiệp Đồng Văn, thị trấn Đồng Văn, tỉnh Hà Nam.
Lượng công an thành phố Hà Nội bắt giữ, giải cứu cháu bé an toàn.
Đối tượng cũng đã đưa ra một cái địa điểm, trước đấy là đưa ra một địa điểm là ở cầu Thanh Trì.
Đầu cầu Thanh Trì đi bộ một mình cầm tiền và cũng sẽ cho một đối tượng khác ra nhận.
Đến sau khi đó các đối tượng lại điều tiết. Điều tiết thì chúng tôi luôn tiến hành là bảo vệ.
Bảo vệ và cũng như theo dõi, giám sát cùng bị hại.
Và cuối cùng là xuống dưới khu vực, điều xuống khu vực ở khu công nghiệp Đồng Văn thì chúng tôi đã thu giữ cả súng, cả ô tô, cả tiền, tất cả các trang thiết bị liên quan đến cái vụ việc này. Đối tượng gây án được xác định là.
thì chúng tôi đã thu giữ cả súng cả ô tô cả tiền tất cả các trang thiết bị đi qua đến cái khu vực này
đối tượng gây án được xác định là nguyễn đức trung sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi hai nơi cư trú thôn hòa thịnh
Lực lượng công an thành phố Hà.
đối tượng gây án được xác định là nguyễn đức trung sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi hai nơi cư trú thôn hòa thịnh xã đồng tĩnh

Đã trao bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an tặng các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong chuyên án.
Như vậy, sau gần 10 tiếng trắng đêm truy bắt nghi phạm, lực lượng công an đã giải cứu thành công cháu bé về với gia đình, bảo đảm tuyệt đối an toàn.
Gia đình cháu bé không giấu được niềm hạnh phúc vui mừng và gửi lời cảm ơn sâu sắc tới các chiến sĩ đã giúp gia đình đoàn tụ.
Trải qua nhiều giờ đồng hồ trong sự lo lắng bất.

Bị bắt cóc. Anh Chiến, bố của cháu bé nghẹn ngào khi con được trở về an toàn.
Sau khi nhận được thông tin cháu đã được giải cứu, cảm xúc của gia đình vô cùng phấn khởi, vô cùng hạnh phúc.
Hiện tại thì cháu nhà tôi sau khi được giải cứu và về gia đình, hiện tại tâm trạng tâm lý của cháu đã ổn, cơ bản là đã ổn định.
Và gia đình cũng rất vui về điều đó, rất phấn khởi.
Xin trân trọng gửi lời cảm ơn đến lực lượng chức năng, lực lượng an ninh đã nỗ lực vì nhân dân, không quản đêm ngày vất vả để dồn hết tâm huyết làm sao đem lại sự bình yên cho người dân, sự hạnh phúc cho cộng đồng và sự an bình cho xã hội.
Vụ việc được người dân quan tâm và theo dõi. Biết được tin cháu bé được giải cứu và đối tượng đã bị bắt.
Vui mừng, hân hoan và an tâm là những gì người dân cảm nhận được khi lực lượng chức năng phá án thành công.
Đối tượng rất là manh động và liều lĩnh, có cả vũ khí, đối tượng đã chủ động sẵn rồi.
Rất may có các đồng chí cảnh sát ở đây thì triển khai và bắt được đối tượng rất là nhanh.
Rất là cảm ơn các đồng chí cảnh sát ở đây làm việc triển khai rất là nhanh, bắt được đối tượng và không gây hậu quả gì.
Qua báo, qua tin tức thì có một đồng chí cảnh sát cũng bị.
Đối tượng chống trả bị thương.
Rất mong là đồng chí, chúc đồng chí mau chóng bình phục sức khỏe để tiếp tục bảo vệ Tổ quốc và người dân trên địa bàn.
Bảo đảm sức khỏe và tính mạng cho người dân là mục tiêu và trách nhiệm được lực lượng công an đặt lên hàng đầu.
Để mỗi người dân tin tưởng, ủng hộ và đồng hành với trọng trách nhiệm vụ được giao phó, đem lại bình yên cho xã hội.
Phải đảm bảo được tuyệt đối an toàn cho cháu bé.
Đấy là một cái vấn đề là chúng tôi hết sức thận trọng, cân nhắc và quán triệt.
Và các đồng chí phải thực hiện đúng theo nguyên tắc này.
Như sự quyết tâm cao, vì nước quên thân, vì dân phục vụ, sẵn sàng hy sinh để bảo vệ nhân dân, quyền lợi chính đáng nhân dân.
Là chúng tôi đã bắt thành công.
Sáng ngày hôm nay, Công an tỉnh Lai Châu đã huy động cán bộ chiến sĩ các phòng nghiệp vụ phối hợp với công.
Huyện Than Uyên, Tân Uyên tham gia bắt, khám xét nơi ở của đối tượng Hà Văn Giót.
Trú tại đội 11 xã Phúc Than, huyện Than Uyên để điều tra về hành vi bắt giữ, giam người trái pháp luật.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV tại tỉnh Lai Châu.
Hà Văn Giót, nguyên là cán bộ lãnh đạo xã Pha Mu, huyện Than Uyên, được nghỉ chế độ hưu trí từ năm 2000.
Những tưởng khi về hưu, Giót sẽ là người có uy tín, là cầu nối tuyên truyền chính sách pháp luật đến nhân dân.
Thế nhưng Giót luôn tỏ thái độ ngang ngạnh, chống đối chính quyền cơ sở, không chấp hành đúng pháp luật, tập trung đông người, tham gia khiếu kiện kéo dài.
Khi huy động lực lượng đông anh em cán bộ chiến sĩ, thứ nhất là đảm bảo an toàn cho lực lượng tiến hành bắt khám xét.
Và đồng thời cũng là an toàn cho chính đối tượng bị bắt.
Song song với đó thì cũng hạn chế tối đa cái việc tụ tập đông người, đặc biệt là những người dân hiếu kỳ.
Cũng như sự kêu gọi kích động của Hà Văn Giót với những người thân trong gia đình.
Cũng như đối với một số những trường hợp mà quá khích gây phức tạp thêm tình hình.
Đỉnh điểm, ngày 22 tháng 7 năm 2023, Công an huyện Than Uyên cử hai cán bộ điều tra phối hợp với Ban công tác mặt trận cơ sở đến nhà riêng của Giót làm việc.
Tuy nhiên, quá trình làm việc, Giót luôn có lời nói xúc phạm cán bộ, xúc phạm cơ quan nhà nước.
Kết thúc buổi làm việc, Giót yêu cầu xé biên bản ghi lời khai, đồng thời yêu cầu vợ và con dâu chốt cửa bên ngoài.
Nhốt cán bộ công an đang thi hành công vụ rồi thông báo cho nhiều người hiếu kỳ đến xem.
Từ đó gây áp lực đến chính quyền và lực lượng công an để đòi hỏi cơ quan chức năng trả lời những yêu sách vô lý về chế độ đền bù tái định cư thủy điện.
Hai cán bộ công an chỉ được thoát ra khi công an phối hợp với chính quyền vận động, tuyên truyền và giải cứu.
Đối tượng này đã có một cái tiền án 2 năm tù cũng về cái tội gây rối trật tự công cộng.
Sau khi chấp hành án về địa phương thì đối tượng thường xuyên có những biểu hiện bất mãn và có những hành vi kêu gọi.
Thì.
Tụ tập một số những cái đối tượng mà có biểu hiện không chấp hành cái chính sách pháp luật của Đảng, Nhà nước để gây phức tạp thêm tình hình trên địa bàn.
Trước những hành vi ngang ngạnh của Hà Văn Giót, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lai Châu đã xác lập chuyên án tập trung điều tra.
Kết quả xác minh, xác định vụ việc có dấu hiệu tội phạm bắt giữ hoặc giam giữ người trái pháp luật.
Vụ việc trên một lần nữa thể hiện sự nghiêm minh của pháp luật.
Việc người dân khiếu nại chính đáng sẽ được pháp luật công nhận.
Cơ quan chức năng sẽ có trách nhiệm giải quyết.
Những đối tượng khiếu kiện vô căn cứ, lan truyền thông tin thất thiệt, xúc phạm cơ quan nhà nước hoặc vào hùa gây rối trật tự công cộng, bắt giữ cán bộ sẽ bị pháp luật nghiêm trị.
Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh An Giang Nguyễn Việt Trí và 17 bị can khác trong vụ án khai thác cát vượt trữ lượng cấp phép.
Thu lời bất chính 253 tỷ đồng xảy ra tại công ty cổ phần đầu tư Trung Hậu Tổng 68, công ty Trung Hậu 68 và các đơn vị có liên quan.
Nguyễn Việt Trí, Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh An Giang bị khởi tố tội nhận hối lộ.
Công ty cổ phần đầu tư Trung Hậu Tổng 68 được Ủy ban Nhân dân tỉnh An Giang cấp phép khai thác tổng khối lượng hơn 1,53 triệu mét khối cát để cung cấp cho 4 công trình.
Lợi dụng giấy phép khai thác khoáng sản được cấp.
Quang Bình, Chủ tịch Hội đồng thành viên, Tổng Giám đốc đã chỉ đạo nhân viên và thuê các đối tượng liên quan tổ chức khai thác hơn 4,78 triệu mét khối cát, vượt trữ lượng được cấp phép hơn 3,2 triệu mét khối, có giá trị tạm tính khoảng 253 tỷ đồng.
Số lượng cát được khai thác trên không được ghi vào sổ sách và không được nộp nghĩa vụ tài chính.
tịch hội đồng tổng sáu mươi tám được ủy ban nhân dân tỉnh an giang cấp phép khai thác khối cát để cung cấp cho bốn công trình